Những năm qua, Nam Định cũng đã bắt đầu thu hút được các dự án FDI từ Mỹ, Nhật Bản, Pháp, Italia, Hà Lan, New Zealand.
Các dự án FDI trên địa bàn tỉnh phần lớn đầu tư theo hình thức 100% vốn nước ngoài.
Chỉ có một số ít dự án đầu tư theo hình thức liên doanh, hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Các dự án FDI có mặt ở tất cả 10 huyện, thành phố trong tỉnh.
Các doanh nghiệp có vốn FDI tại Nam Định đã tạo công ăn việc làm cho khoảng 43.000.
500 lao động. Các sở ban ngành cũng hỗ trợ rất là nhiều để giải quyết các thủ tục về vấn đề đầu tư.
Thứ hai là về nguồn cung ứng nguồn lao động.
Dệt may ở Nam Định cũng rất là nổi tiếng.
Về thuế hoặc là thuế đất các thứ thì cũng rất là được tạo điều kiện của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bên em cũng có điều tra và tìm hiểu về môi trường một số tỉnh và sau đó thì quyết định đầu tư ở tỉnh Nam Định.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nam Định thu hút được các cái dự án với tổng vốn đăng ký khoảng 3 tỷ đô la và gấp 7 lần so với cả giai đoạn.
Và cái tốc độ thực hiện của các cái dự án thì cũng cao hơn được khoảng 5 đến 6 lần so với giai đoạn trước.
Đấy nó cũng góp phần về chuyển dịch cơ cấu và nâng cao thu nhập cho người dân.
2019, Nam Định đã cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư mới và điều chỉnh tăng vốn cho 81 dự án với tổng số vốn đăng ký gần 6.400 tỷ đồng và hơn 200 triệu đô la.
Cùng với đầu tư nước ngoài, đầu tư trong nước cũng có số vốn đăng ký gấp 3,5 lần so với năm 2000.
Trong đó cấp mới cho 68 dự án đầu tư, gồm có 60 dự án trong nước và 8 dự án FDI, với tổng số vốn đăng ký hơn 5.000 tỷ đồng và 200 triệu đô la.
Điều chỉnh tăng vốn cho 13 dự án, trong đó có 12 dự án đầu tư trong nước và một dự án FDI, với tổng số vốn tăng hơn 1.300 tỷ đồng và gần 9 triệu đô la.
Riêng tổng vốn đăng ký đầu tư dự án của tập đoàn Toray Nhật Bản tại khu công nghiệp dệt may Rạng Đông đã là 180 triệu đô la.
Các khu công nghiệp đã đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội của tỉnh với những con số rất là ấn tượng.

Toàn tỉnh hiện có 4 khu công nghiệp sẵn sàng đón các nhà đầu tư thứ cấp là Hòa Xá, Bảo Minh, Mỹ Trung và Dệt may Rạng Đông.
Với tổng diện tích mặt bằng trên 1.110 ha, các khu cụm công nghiệp tỉnh chủ công hoàn thiện theo hướng lâu dài, ổn định, phát huy các lợi thế cạnh tranh của địa phương.
Hệ thống giao thông huyết mạch có tính liên vùng, các tuyến giao thông đường bộ từ thành phố Nam Định đến trung tâm 9 quận huyện và thị trấn đều được nâng cấp, mặt đường trải nhựa bê tông.
Có được những kết quả đó là nhờ sự đổi mới trong công tác thu hút đầu tư của tỉnh.
Cụ thể, để nâng cao hiệu quả thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi, đảm bảo hướng dẫn chính xác, rõ ràng, đầy đủ, tiết kiệm thời gian hoàn thành hồ sơ cho người dân và doanh nghiệp khi thực hiện các thủ tục hành chính với cơ quan nhà nước. Đầu tháng 10 năm 2019,
Trung tâm phục vụ hành chính công vào hoạt động, điều chỉnh phân cấp chức năng, nhiệm vụ, tổ chức triển khai thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính từ Sở Nội vụ về Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, đẩy mạnh tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích, duy trì ổn định hoạt động của cổng dịch vụ công trực tuyến với vai trò là công cụ hỗ trợ hiệu quả của các cơ quan nhà nước giải quyết thủ tục hành chính xuyên suốt trên môi trường mạng, tạo điều kiện cho.
Các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp có nhu cầu giải quyết các thủ tục hành chính một cách nhanh chóng tại một địa chỉ duy nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh thì đã ban hành nhiều cơ chế hỗ trợ, ưu đãi để các cá nhân, tổ chức và các doanh nghiệp trong và ngoài nước đầu tư về tỉnh. Và.
Chúng tôi là thực hiện, đối với trung tâm thì chúng tôi đã thực hiện hỗ trợ tư vấn doanh nghiệp về thủ tục hành chính.
Trong quá trình giải quyết thì giảm tối đa thời gian thủ tục hành chính, thời gian giải quyết thủ tục hành chính có thể cho người dân và doanh nghiệp.
Tỉnh cũng tăng cường xử lý nghiêm.
Các hành vi sách nhiễu, gây phiền hà khi giải quyết công việc liên quan đến người dân, doanh nghiệp, kiên quyết thay thế những người không đủ năng lực, trình độ và phẩm chất.
Đặc biệt, nhận thức trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương, đơn vị cũng như các cán bộ công chức viên chức thực thi công tác cải cách hành chính.
Thu hút đầu tư ngày càng được nâng lên, giảm tối đa các thủ tục rườm rà gây khó khăn cho doanh nghiệp trong các lĩnh vực thuế, ngân hàng, hải quan, đất đai.
Các nhà đầu tư cũng như là các cá nhân tổ chức khi đến trung tâm.
Phục vụ chính công thì đều được tư vấn, hướng dẫn, phục vụ đầy đủ chu đáo.
Chúng tôi kiên quyết là loại bỏ tất cả những hành vi cố ý gây phiền hà, sách nhiễu cho cá nhân tổ chức.
Báo cáo chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính SIPAS của Nam Định công bố năm 2019 đã có sự cải thiện tích cực so với báo cáo các năm trước.
Khi đạt 87,9% về sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ nói chung của cơ quan hành chính nhà nước ở địa phương.
xếp hàng mười năm
Trên 63 tỉnh, thành phố trên cả nước, tăng 18,1% về sự hài lòng và 46 bậc so với năm 2017. Em mới đến đây để chuyển hồ sơ đến thôi ạ. Thì là mới bước đầu ạ, mới được các anh chị bắt đầu hướng dẫn em.
Gắn với mục tiêu thu hút đầu tư, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã quyết liệt chỉ đạo các cấp, các ngành.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm, đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính quyền điện tử, tích cực triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Từng bước hiện đại hóa các hoạt động của cơ quan nhà nước trên địa bàn tỉnh.
Hiện Nam Định đã hoàn thành kết nối liên thông hệ thống quản lý văn bản điện tử với Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành địa phương khác.
Các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện và thành phố kết nối liên thông hệ thống phần mềm quản lý văn bản và điều hành thông qua trục liên thông văn bản của tỉnh.
Cổng cung cấp dịch vụ hành chính công trực tuyến của tỉnh hoạt động ổn định, cung cấp 1.716 thủ tục hành chính của gần 170 lĩnh vực với 720 thủ tục ở mức độ 3 và mức độ 4, chiếm 42% tổng số thủ tục hành chính.
Tỷ lệ hồ sơ được giải quyết đúng hạn trên hệ thống quản lý và cung cấp dịch vụ hành chính công của tỉnh đạt 99.
Hiện nay tỉnh đang vận hành thử nghiệm hệ thống trung tâm điều hành thành phố thông minh.
Dự kiến sau thời gian thử nghiệm, tỉnh sẽ đầu tư xây dựng hệ thống trung tâm điều hành thành phố thông minh để đáp ứng yêu cầu đổi mới, thực thi công bằng xã hội, tăng cường sự minh bạch, nâng cao năng lực quản lý, chất lượng, hiệu quả của hoạt động kinh tế xã hội.